Trong ngày hôm nay, bão sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, hướng về phía khu vực miền Trung của Philippines.
Vì thế tàu thuyền hoạt động trên khắp các khu vực Biển Đông ngay từ lúc này cần có phương án trú tránh.
Các tàu cá đang trong bờ chỉ nên đánh bắt khai thác ở vùng ven biển, không nên ra khơi xa trong thời điểm này.
Trên đất liền trong hôm nay và ngày mai, Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu.
Vì thế trời tiếp tục duy trì tình trạng nhiều mây về đêm và sáng.
Trưa chiều trời có nắng, nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ phổ biến từ 25 đến 28 độ.
Nhưng sang đến đêm mai, dạng ngày 27 tháng 12, một khối không khí lạnh mạnh sẽ di chuyển xuống nước ta.
Thời điểm mới xuống thì khí lạnh sẽ mang theo những cơn mưa nhỏ.
Gió lạnh cùng mưa sẽ làm cho nền nhiệt ngày 27 tháng 12 ở Bắc Bộ giảm mạnh từ 5 đến 7 độ.
Các tỉnh vùng núi phía Bắc nhiệt độ sẽ giảm xuống dưới 17 độ.
Còn ở vùng đồng bằng, nhiệt độ sẽ xuống dưới 21 độ và trời chuyển rét.
Vùng núi có nơi rét đậm và dự báo đợt rét này sẽ kéo dài sang cả tháng 1 năm 2024.
Trước khi khí lạnh về ngày 27 tháng 12 thì hôm nay và ngày mai ở các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận cũng là những ngày tạnh giáo.
Nền nhiệt ngày ở các tỉnh này đều có xu hướng tăng nhẹ.
Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh cũng như các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ lên mức từ 27 đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ từ 29 đến 32 độ.
Nhưng từ ngày 27 tháng 12, khi không khí lạnh từ phía Bắc tràn xuống.
Nó sẽ tạo ra một đợt mưa mới ở miền Trung và khả năng sẽ xuất hiện lũ trở lại ở miền Trung.
Đối với Nam Bộ và Tây Nguyên, 3 hôm tới tiếp tục là những ngày thời tiết ổn định.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ ngày dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ đang có xu hướng tăng trở lại.
Mức nhiệt cao nhất trong 3 hôm tới sẽ là từ 32 đến 34 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.